Ba đối tượng vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Phan Rang, Tháp Chàm, tỉnh Ninh Thuận khởi tố về hành vi cố ý gây thương tích.
Cụ thể, vào đêm ngày 24 tháng 4, Nguyễn Phương Nam cùng với 12 đối tượng khác phát hiện một nhóm thanh niên thường xuyên xảy ra mâu thuẫn với nhóm của Nam.
Nên 13 đối tượng này đã lấy nhiều hung khí chuẩn bị từ trước và đuổi đánh nhóm thanh niên kia. Hậu quả là một nạn nhân bị thương tật 34.
Cơ quan cảnh sát điều tra đã bắt tạm giam đối với 6 đối tượng và ra lệnh cấm đi khỏi nơi cư trú đối với các đối tượng còn lại.